Uyên. Như tin đã đưa vào tối ngày 5 tháng 3, tại xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên đã xảy ra một vụ án mạng.
Nạn nhân là cô gái sinh năm 2003, trú tại bản Phiêng Áng.
Sau khi gây án, đối tượng này đã cầm theo dao và bỏ chạy.
Hơn 400 cán bộ chiến sĩ đã được huy động để bắt giữ đối tượng gây án.
Sau hơn một ngày truy bắt, ban chuyên án đã bắt được đối tượng.
Còn về vụ việc đánh tài xế taxi chấn thương sọ não dẫn đến tử vong.
Xảy ra tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Hai nghi phạm cũng vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Thanh Hóa.
Hai nghi phạm được xác định là Trần Duy Quang sinh năm 2003 và bạn gái của Quang.
Cả hai đều quê ở Thanh Hóa.
Cơ quan công an xác định vào khoảng 16 h ngày bốn tháng 3.
Tại đường khu vực kè Hồ Tây, phường Nhật Tân.
Xuất phát từ việc anh Trường điều khiển xe ô tô taxi va chạm với xe máy do Quang điều khiển.
Chở bạn gái ở phía sau làm xe máy của Quang bị loạn trọng.
Sau đó giữa anh Trường và Quang xảy ra tranh cãi.
Anh Trường mở cốp xe lấy ra một vật dài khoảng 40 cm đuổi đánh Quang.
Quang giơ tay lên đỡ và đấm thẳng vào mặt rồi cầm mũ bảo hiểm đập vào đầu anh Trường.
Khi được người dân can ngăn, hai bên lên xe rời đi.
Sau đó anh Trường về nhà nằm nghỉ.
Đến khoảng 20 h 30 phút ngày 4 tháng 3, thấy sức khỏe anh Trường diễn biến xấu.
Gia đình đưa đi cấp cứu nhưng anh đã tử vong tại bệnh viện vào chiều ngày 5 tháng 3.
Mở rộng điều tra vụ tiếp viên hàng không xách ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Tính đến ngày 6 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 183 vụ án và 502 bị can về nhiều tội danh.
Đồng thời xử lý hành chính 86 người có liên quan.
Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng với các đơn vị địa phương triệt phá hơn 180 đường dây vận chuyển.
Mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương và Đồng Nai.
Đồng thời thu giữ vật chứng là hơn 165 kg ma túy tổng hợp các loại, 10 khẩu súng.
Hơn 50 viên đạn các loại, một quả lựu đạn và nhiều tăng vật có liên quan.
Lực lượng công an còn làm rõ trước khi bị bắt, các đối tượng trong chuyên án từng mua bán.
Hơn 130 kg ma túy, 8 kg ma túy đá, 4.250 gói ma túy nước vui, 109.000 viên thuốc lắc.
Với tổng số tiền giao dịch là hơn 22.000 tỷ đồng.
Dùng dao khống chế một người phụ nữ để hiếp dâm và cướp tài sản.
Một đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ sau 3 ngày bỏ trốn đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đối tượng là Lê Quốc Tuấn, trú tại tỉnh Hà Tĩnh. Theo điều.
Ban đầu vào tháng 12 năm ngoái, sau khi chấp hành xong án phạt tù.
Tuấn từ Hà Tĩnh vào Đắk Lắk.
Ngày 29 tháng 2, sau khi sử dụng ma túy đá, Tuấn ngụy trang kín mặt.
Mang theo hai sợi dây dù, một con dao đi sang nhà người phụ nữ hàng xóm.
Kê dao vào cổ khống chế, trói tay chân và dùng băng keo bịt miệng để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Ngoài ra Tuấn còn giật một sợi dây chuyền vàng của nạn nhân.
Trên đường tẩu thoát, đối tượng đột nhập một nhà trọ lấy cắp một máy tính xách tay.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đêm 3 tháng 3, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt giữ thành công Tuấn.
Khi đang trốn ở một nhà nghỉ tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ Hoàng Quốc Anh, trú tại huyện Củ Chi.
Thu giữ nhiều vật chứng có liên quan đến vụ án vờ giúp người bị tai nạn để chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 1 tháng 3, khi bắt gặp một người đàn ông bị tai nạn ở đường Nguyễn Thị Trì.
Đi tỉnh lộ 7 Quốc Anh đến giúp đỡ.
Tuy nhiên sau đó nạn nhân phát hiện toàn bộ tài sản mang theo, bao gồm khoảng 4 triệu đồng tiền mặt.
Sợi dây chuyền vàng trị giá 15 triệu đồng, điện thoại di động cùng các giấy tờ tùy thân đã bị mất.
Tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự khẩn trương phối hợp với công an xã An Nhơn Tây.
Và các đội nghiệp vụ nhanh chóng điều tra truy xét.
Đến chiều ngày 5 tháng 3, Công an huyện Củ Chi đã xác định và bắt giữ Hoàng Quốc Anh.
Đồng thời thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Quốc Anh đã khai nhận hành vi vờ giúp đỡ người gặp tai nạn trên đường.
Để trộm cắp tài sản của nạn nhân.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.